Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự hội nghị sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019 do Bộ Quốc phòng và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp tổ chức. Cùng dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những nỗ lực, thành tích của các ban, bộ, ngành, địa phương, các lực lượng vũ trang, nhất là bộ đội biên phòng trong việc tổ chức có hiệu quả các nội dung Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019. Chủ tịch Quốc hội lưu ý các thế lực thù địch bằng nhiều âm mưu, thủ đoạn tiếp tục chống phá. Do vậy, việc bảo vệ toàn vẹn chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Vùng biển là nhiệm vụ chiến lược, đòi hỏi sự tham gia của toàn dân và cả hệ thống chính trị.
Để ngày biên phòng toàn dân những năm tiếp theo thực sự thiết thực, ý nghĩa, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các ban bộ ngành trung ương và địa phương 6 vấn đề đáng chú ý như tiếp tục nghiên cứu.
Quán triệt nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10 một cách sâu sắc, nhất là các nghị quyết và kết luận của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
về quốc phòng an ninh. Cần tiếp tục quán triệt nhận thức sâu sắc, đầy đủ ý nghĩa, vị trí tầm quan trọng của công tác.

Đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các ban bộ ngành ở Trung ương, các tỉnh, thành phố, cơ quan, đơn vị tuyến sau tiếp tục đẩy mạnh các phong trào, hoạt động hướng về biên giới, biển đảo để động viên, chia sẻ với đồng bào, cán bộ.
Chiến sĩ, góp phần xây dựng khu vực biên giới vững mạnh toàn diện.